Vào tối ngày 3 tháng 10, đối tượng Đinh Văn Dành ở thôn Hà Thành, xã Sơn Thành, huyện Sơn Hà, Quảng Ngãi.
Có hành vi sát hại mẹ ruột đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi di lý về trại tạm giam công an tỉnh để tiếp tục điều tra.
Trước đó vào dạng sáng ngày 3 tháng 10, người dân tập thể dục phát hiện bà Đinh Thị Sai nằm bên lề đường quốc lộ 20.
bốn b thuộc thôn Hà Thành, xã Sơn Thành, huyện Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi, đang trong tình trạng hấp hối và chết trên đường đưa đi cấp cứu.
Qua khám nghiệm hiện trường xác định bà Sai bị vết chém trên đầu. Tiếp tục xác minh phát hiện con ruột Đinh Văn Dành có những biểu hiện nghi vấn.
Qua đấu tranh cùng những chứng cứ, Giành khai nhận do mâu thuẫn trong lúc say rượu đã dẫn đến cãi nhau nên Giành lấy con dao chém vào đầu mẹ ruột.
Bà Sai bị thương và bỏ đi bộ hơn 1 km rồi tử vong.
Hôm qua ngày 3 tháng 10, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm đã ký ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Đối với Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, địa chỉ số 40 phố Tràng Thi, phường Hàng Bông, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Lý do xử lý vi phạm do Bệnh viện Việt Đức đã thực hiện hành vi vi phạm hành chính là không thông báo cho cơ quan nhà nước có thẩm quyền về y tế.
Khi phát hiện môi trường có tác nhân gây bệnh truyền nhiễm thuộc nhóm A.
Người mắc bệnh truyền nhiễm thuộc nhóm A, người bị nghi ngờ mắc bệnh truyền nhiễm thuộc nhóm A, người mang mầm bệnh truyền nhiễm thuộc nhóm A.
Được quy định tại khoản 3 điều 10 Nghị định số 117 ngày 28 tháng 9 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo quyết định này, trong thời hạn từ 10 ngày, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức phải nghiêm chỉnh chấp hành quyết định xử phạt này với mức phạt 14 triệu đồng.
Liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, từ ngày 30 tháng 9 đến 18 h ngày 3 tháng 10, tại Hà Nội đã ghi nhận tổng số 26 ca mắc COVID-19.
Bệnh nhân là người sinh sống tại Hà Nội.
Bệnh nhân là người từ tỉnh khác đến điều trị hoặc chăm sóc người bệnh.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với hai nhân viên y tế về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Hành vi của hai nhân viên y tế này là đã tuồn thuốc điều trị COVID ra ngoài bán cho người dân.
Được biết, Monupiravir là thuốc chưa được Bộ Y tế cấp phép đăng ký lưu hành ở Việt Nam.
Văn Thừa là nhân viên khoa dược của Trung tâm Y tế quận Bình Tân và Huỳnh Phương Thảo là dược sĩ đang công tác tại Trung tâm Y tế quận Tân Phú.
Biết được nhu cầu của người dân tìm mua thuốc điều trị COVID-19, đối tượng Thương đã móc nối, cấu kết với Thảo lấy thuốc để bán ra bên ngoài.
Để bán được thuốc, các đối tượng đã đăng lên mạng xã hội Facebook và bán lại cho người khác với giá từ 2,5 đến 4 triệu đồng trên một hộp.
Theo cơ quan điều tra, cả hai là bạn thân với nhau và đều biết thuốc Molnupiravir là thuốc thử nghiệm.
Phát miễn phí cho những người mắc covid.
Covid 19 đang điều trị ở nhà nhưng vẫn móc nối tuồn ra thị trường để bán trục lợi.
Không chỉ là nhân viên y tế mà trước đó, lực lượng chức năng tại nhiều địa phương cũng đã phát hiện và thu giữ nhiều loại thuốc được giao bán là điều trị COVID nhập khẩu từ nước ngoài.
Đáng nói hơn, người bán không hề có bằng cấp gì về nghề thuốc.
Thấy nhiều người đăng bán thì em cũng vào bắt chước để bán.
Anh cho biết là các loại thuốc này có tác dụng phụ gì không?
Cái này em không rõ.
Theo cơ quan chức năng, những hộp thuốc như thế này các đối tượng mua vào với giá từ 800 đến 1 triệu đồng, nhưng bán ra ngoài thị trường có thể lên tới 3 triệu đồng, nghĩa là lãi gấp 3 lần.
Người nào bán thuốc điều trị COVID-19 trong giai đoạn thử nghiệm cho người khác thì đó là hành vi vi phạm pháp luật.
Tùy vào tính chất, mức độ của hành vi vi phạm, tùy thuộc vào hậu quả xảy ra mà người vi phạm sẽ bị xử phạt hành chính hoặc là bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Với hành vi là bán thuốc trái phép.
Bán thuốc đang trong giai đoạn kiểm nghiệm thì người vi phạm với cá nhân sẽ bị phạt đến 100 triệu đồng.
Còn với tổ chức sẽ bị phạt đến 200 triệu đồng theo quy định tại Nghị định số 117 năm 2020 về xử phạt hành chính trong lĩnh vực y tế.
Còn trường hợp bán thuốc ngừa Covid-19 đang trong giai đoạn thử nghiệm này mà dẫn đến hậu quả người sử dụng thiệt mạng hoặc là thương tích từ 61% trở lên.
Thì người vi phạm sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội vi phạm quy định về khám chữa bệnh.
Cấp phát, sản xuất, bán thuốc và cung cấp dịch vụ y tế khác theo điều 315 của Bộ luật hình sự năm 2015 với chế tài là phạt tù từ 1 năm đến 5 năm.
Trường hợp làm chết nhiều người thì hình phạt có thể là phạt tù từ 7 năm đến 15 năm.
Những sản phẩm thuốc chưa được Bộ Y tế cấp phép lưu hành có thể đe dọa trực tiếp đến sức khỏe và tính mạng của người dùng.
Vì vậy, mỗi người dân không nên tích trữ hoặc mua thuốc khi chưa được sự hướng dẫn của bác sĩ điều trị.
Vì có thể hành vi của mình sẽ.
Là kẽ hở để các đối tượng xấu lợi dụng trục lợi.
Thưa quý vị, tạt đầu thậm chí còn thể hiện bản lĩnh bằng cách đánh võng trước đầu xe container.
Đó là những hành động liều lĩnh của một nhóm thanh thiếu niên được camera hành trình ghi lại.
Điều này cho thấy ý thức rất kém của một bộ phận người tham gia giao thông.
Theo nội dung hình ảnh từ clip ghi lại cảnh bốn học sinh đi hai xe máy rú ga phóng nhanh vượt ẩu trên đường.
Không những thế, nhóm học sinh này còn điều.
Khiển xe máy lạng lách đánh võng tạt đầu xe container trên quốc lộ 5.
Hành động liều lĩnh có phần dại dột của nhóm học sinh này vừa nguy hại cho bản thân.
Vừa gây nguy hiểm cho những người tham gia giao thông khác, khiến cộng đồng mạng vô cùng bức xúc.
Sẽ thế nào nếu một trong những phương tiện trên gây tai nạn giao thông cho các phương tiện khác?
Mới đây, Cục Hàng không Việt Nam đã gửi công văn tới Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Xin ý kiến về việc mở lại đường bay nội địa.
Cụ thể, theo Cục Hàng không, sau khi trao đổi với Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Cục này đã gửi tới Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội phụ lục kế hoạch khai thác vận tải hàng không nội địa giai đoạn 1.
Dự kiến áp dụng từ ngày năm tháng 10.
Với các thông tin về đường bay, hãng khai thác, tần suất đi, cảng hàng không quốc tế Nội Bài để lấy ý kiến.
Tần suất đi đến cảng hàng không quốc tế Nội Bài để lấy ý kiến.
Trước đó, Cục Hàng không đã gửi văn bản lấy ý kiến các địa phương về dự thảo kế hoạch tổ chức khai.
Thác các đường bay nội địa trong giai đoạn 1 để thống nhất trước khi triển khai cấp phép hoạt động.
Thưa quý vị, ngay sau khi một số địa phương bước đầu kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Nới lỏng giãn cách thì tại một số nơi đã xuất hiện nhiều hành vi vi phạm giao thông.
Một trong những vi phạm khá phổ biến đó là thanh thiếu niên không đội mũ bảo hiểm.
Vâng, đặc biệt tình trạng này xảy ra khi vắng bóng lực lượng chức năng.
Vấn đề này cũng gây không ít nguy cơ tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV trên địa bàn thành phố Hà Nội. Tuyến phố Hoàng Quốc Việt, thành phố Hà Nội, với lý do nhà gần, thanh niên này tham gia giao thông mà không đội mũ bảo hiểm. Còn đây là một trường hợp.

phải đến tận sáng những công nhân này mới có thể về đến quê
mất thêm mười bốn ngày cách ly nữa bà con mới có thể về nhà

Thể về đến quê, mất thêm 14 ngày cách ly nữa, bà con mới có thể về nhà. Đường về bình thường đã xa, giờ lại càng gian nan hơn trong dịch bệnh. Thưa quý vị, sau thời gian tạm ngưng do ảnh hưởng của dịch Covid-19,
Ngày hôm nay ngày 4 tháng 10, công an các quận huyện thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp nhận hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip điện tử trở lại.
Việc tiếp nhận hồ sơ cấp căn cước công dân sẽ do từng quận quyện chủ động thực hiện.
Tùy theo tình hình dịch bệnh ở địa phương.
Riêng trụ sở phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Ở 459 Trần Hưng Đạo, phường Cầu Kho, quận 1.
Vẫn tạm ngưng cấp căn cước công dân để tăng cường nguồn lực cho các địa phương.
Đợt này thành phố sẽ cấp căn cước công dân cho toàn bộ người dân thường trú, tạm trú.
Đủ điều kiện được cấp mới, cấp đổi, cấp mất và không còn giới hạn đối tượng.
Kể cả những người đang dùng căn cước công dân mã vạch muốn được đổi sang căn cước công dân có chip.
Trước đó, từ 13 h ngày 30 tháng 5, Công an Tp Hcm đã tạm ngừng.
Cấp căn cước công dân lưu động toàn thành phố.
Công an tp Thủ Đức và các quận quyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ duy trì một điểm cấp căn cước công dân tại trụ sở để tiếp nhận cấp cho những trường hợp.
Thực sự cần thiết như thẻ bị mất, hết hạn sử dụng.
Sau đó do tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Thì công tác cấp căn cước công dân đã tạm ngưng trên toàn thành phố.
Theo kế hoạch phân bổ sử dụng vaccine phòng COVID-19 đợt 12 do Sở Y tế tỉnh Đồng Nai vừa ban hành.
Thì bắt đầu từ ngày 4 tháng 10 cho đến ngày 13 tháng 10.
Thì tỉnh Đồng Nai sẽ bắt đầu tiêm 500.000 vaccine AstraZeneca cho người dân trên địa bàn.
Theo đó, trong đợt này, toàn tỉnh Đồng Nai sẽ tiêm 500.000 liều vaccine AstraZeneca.
Do Bộ Y tế phân bổ để tiêm mũi một cho tất cả người dân từ 18 tuổi đến dưới 65 tuổi.
đang sống và làm việc trên địa bàn tỉnh.
Trong đó ưu tiên các doanh nghiệp cơ sở sản xuất kinh doanh đang thực hiện phương án ba tại chỗ.
Thời gian triển khai tiêm vaccine từ ngày 4 tháng 10 đến ngày 13 tháng 10.
Tiêm cả thứ bảy, chủ nhật và ngày lễ.
Chính quyền các địa phương huy động toàn bộ điểm tiêm chủng thuộc hệ thống y tế công lập.
Và ngoài công lập trên địa bàn tỉnh để cùng thực hiện chiến dịch.
Trong đó có 170 trạm y tế xã phường thị trấn, các cơ sở tiêm chủng thuộc 11 trung tâm y tế.
Trung tâm kiểm soát bệnh tật tỉnh, các bệnh viện đa khoa tuyến tỉnh, tuyến khu vực.
Các bệnh viện và cơ sở tiêm chủng ngoài công lập.